Trái Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân. Bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa, được xét nghiệm nhiều lần âm tính. Ngày 1 tháng 9, bệnh nhân được chuyển đến khu vực cách ly tập trung. Ngày 9 tháng 9 xuất hiện nhiều triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính. Hai ca bệnh ở Thường Tín đều thuộc chùm ca bệnh liên quan đến Thành phố Hồ Chí Minh.